Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi dòng vốn FDI đầu tiên đổ vào Việt Nam, tới nay đã hơn 30 năm.
Nhìn lại 30 năm đã qua, các chuyên gia kinh tế cho rằng bên cạnh những đóng góp to lớn cho nền kinh tế Việt Nam.
Dòng vốn FDI tới thời điểm hiện tại vẫn có một số điểm cần cải thiện.
Trong đó có việc các doanh nghiệp Việt vẫn chưa gắn kết chặt chẽ được với các doanh nghiệp FDI.
Từ đó tham gia chuỗi giá trị toàn cầu và đóng góp tốt nhất cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, tại Bình Dương, một trong những địa phương thu hút FDI tốt nhất trên cả nước.
Đã có một vài doanh nghiệp không chỉ kết nối chặt chẽ với các nhà đầu tư nước ngoài.
Mà còn vươn lên thành tâm điểm kết nối giữa các dự án FDI với nhau.
Giữa doanh nghiệp FDI với doanh nghiệp trong nước và giữa phát triển kinh tế với phát triển hạ tầng xã hội.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của Bình Dương trong những năm qua.
Đó là tập đoàn Becamex IDC.
Trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu cách làm của Becamex IDC và những thành công mà doanh nghiệp này đạt được.
Bình Dương, một trong những tỉnh phát triển kinh tế năng động nhất Việt Nam.
Từ những khó khăn ban đầu khi tái lập tỉnh tới nay.
Bình Dương đã trở thành ngôi sao thu hút đầu tư nước ngoài đứng hàng thứ hai trên cả nước.
Mô hình phát triển của Bình Dương.
Có nhiều yếu tố làm nên sự thành công này.
Nhưng nổi bật là vai trò của doanh nghiệp Việt đầu đàn tại đây, Becamex IDC.
thành lập từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Tên gọi đầu tiên của Becamex IDC là Công ty Thương nghiệp Bến Cát.
Một công ty cấp huyện của tỉnh Sông Bé cũ.
Với hoạt động kinh doanh chính là thu mua nông sản.
Năm 1996, khi Việt Nam đẩy mạnh thu hút đầu tư nước ngoài.
Cố Thủ tướng Việt Nam Võ Văn Kiệt và nguyên Thủ tướng Singapore Ngô Tác Đống.
Đã thống nhất hợp tác.
Xây dựng khu công nghiệp đầu tiên đặt tại Bình Dương.
Becamex IDC được lựa chọn trở thành doanh nghiệp đại diện phía Việt Nam.
Trong khi tập đoàn Sembcorp tại phía Singapore trong liên doanh có tên gọi VSIP.
Vượt qua những khó khăn bỡ ngỡ ban đầu.
Becamex IDC cùng đối tác Sembcorp đã vận hành V-Ship.
Trở thành doanh nghiệp phát triển hạ tầng khu công nghiệp hàng đầu Việt Nam.
Hơn 3.400 dự án FDI.
Giá trị sản xuất công nghiệp tăng gần 200 lần sau gần 3 thập kỷ.
Các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư tại Việt Nam đều đánh giá cao Becamex IDC.
Không chỉ là nhà cung cấp mặt bằng khu công nghiệp mà còn cung cấp các hạ tầng kết nối.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư nước ngoài tới sản xuất, kinh doanh tại Việt Nam.
Và khu công nghiệp V-Ship 1 tới nay vẫn là một trong những thương vụ thành công nhất của tập đoàn này.
Thực sự Becamex là nhân tố tạo nên thành công lớn cho Sembcorp tại Việt Nam.
VSIP là một ví dụ tốt cho sự kết hợp này.
Không phải ngẫu nhiên mà có đến
Doanh nghiệp nước ngoài lựa chọn khu công nghiệp này.
Chúng tôi nghĩ sự kết hợp đã giúp cả hai bên đều phát triển mạnh mẽ.
Phát triển hạ tầng chính là chiếc thảm đỏ mà Becamex IDC đưa ra để thu hút các nhà đầu tư.
Theo lãnh đạo Becamex IDC, tiêu chí đầu tiên để thuyết phục nhà đầu tư nước ngoài là phải có một hạ tầng cứng hoàn thiện.
Tạo điều kiện tốt nhất để các nhà đầu tư xây dựng và vận hành hệ thống nhà xưởng sản xuất.
Hạ tầng cứng là cái gì?
Trong một khu công nghiệp thì hạ tầng nó là cái nền hạ.
Nền hạ nó thì gồm có gì?
Gồm có giao thông, rồi điện, rồi nước, rồi môi trường, vân vân, là phải có một cái hạ tầng phải thật tốt.
Ví dụ trường hợp như trong vấn đề hạ tầng, khi chúng tôi làm đường trong một khu công nghiệp.
Chúng tôi cũng phải biết hạ cái nền đường nó như thế nào.
Rồi cái nền mà coi như nhà máy của họ là phải cao hơn cái đường nó như.
Bao nhiêu mét, như thế nào thì coi như vậy là chúng tôi cũng phải có những cái kinh nghiệm đó, là coi như khi mà nhà đầu tư họ thấy.
Họ đến họ đầu tư, họ thấy cái điều kiện đó là rất là vui.
Tuy nhiên, Becamex IDC không chỉ xây dựng hạ tầng cứng trong nội khu đô thị.
Doanh nghiệp này với những nguồn lực tích lũy được sau nhiều năm phát triển.
Thậm chí đã đầu tư hàng loạt hạ tầng cứng ngoài khu công nghiệp.
Tạo sự liên kết với các bến cảng, các địa bàn tiêu thụ hàng hóa thành một mạng lưới hoàn chỉnh.
Tạo điều kiện tốt nhất cho hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp của họ.
Chúng tôi phải kết nối từ khu công nghiệp này đến khu công nghiệp khác.
Rồi kết nối từ là trong tỉnh rồi đến vùng kinh tế trọng điểm.
Đặc biệt vùng kinh tế trọng điểm phía Nam Việt Nam.
Thì đây là một cái vùng kinh tế không phải cho là rất là sôi động, phát triển kinh tế rất lớn.
Nhưng mà trong thời gian qua chúng tôi đầu tư hạ tầng giao thông cũng rất lớn.
Nhưng mà vấn đề ách tắc giao thông, kẹt xe, người đi lại quá đông đúc.
Xây dựng rất mạnh nhưng mà không đáp ứng kịp.
Chúng tôi cũng phải nghĩ tiếp nữa, bây giờ hạ tầng này như thế nào.
Liên quan tới hạ tầng bên ngoài là logistics, làm thế nào vận chuyển hàng hóa.
Đến cảng biển, sân bay quốc tế, đến nước bạn này kia nọ một cách nhanh nhất, tốt nhất.
Ít tốn thời gian nhất, hiệu quả nhất, ít tốn chi phí hạ giá thành của họ.
Thì đây là một cái chỉ tiêu mà không phải nói rằng là đối với doanh nghiệp họ khi họ vô họ rất quan tâm.
Với tầm nhìn đó, trong những năm qua, Becamex IDC chủ động đầu tư hạ tầng giao thông trên toàn tỉnh Bình Dương.
Theo hướng kết nối mở, hướng tới những trung tâm kinh tế, những vùng kinh tế trọng điểm.
Dự án quốc lộ 13 còn gọi là Đại lộ Bình Dương được đề xuất xây dựng bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Đã không chỉ kết nối cho khu công nghiệp V ship 1 mà còn khơi thông cho sự phát triển.
Của cả tỉnh Bình Dương. Quốc lộ 13 lúc đầu mới chỉ được mở rộng từ thành phố Hồ Chí Minh tới khu công nghiệp VSIP 1 ở thị xã Thuận An, sau này tiếp tục được mở rộng tới Thủ Dầu Một, thị xã Bến Cát, Bầu Bàng, cùng với sự.
Kéo dài tuyến đường ấy là các khu công nghiệp tiếp tục mọc lên như Mỹ Phước 1, 2, 3, 4, khu công nghiệp Bàu Bàng, vân vân.
Đầu tư hạ tầng các khu công nghiệp thì có tổng công ty Becamex để làm sao kết nối giữa doanh nghiệp trong đầu tư trong nước.
Và doanh nghiệp đầu tư nước ngoài để làm sao tạo thành một cái chuỗi trong cái hợp tác sản xuất kinh doanh.
Trong toàn bộ các cái dự án, các cái khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Hầu hết đều là vốn từ doanh nghiệp, không có cái dự án nào mà đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Đó cũng là một cái lợi thế của tỉnh để chúng tôi là phát triển các cái khu công nghiệp. Không chỉ đầu tư hạ tầng cứng, cả trong khu công nghiệp cũng.
Có những nhà đầu tư họ vô họ ở rất lâu, khi mà họ đến đây thì gia đình họ cũng phải đến đây.
Rồi khi họ về nó mới đưa về. Thì nếu trường hợp mà đến đây thì cái điều kiện mà học hành kia nọ cũng rất là quan trọng.
Là tập đoàn lớn thứ tư trên thế giới về bưu chính viễn thông, chúng tôi đánh giá cao những nền tảng cho các nhà đầu tư nước ngoài tại đây.
Ở tốp đầu trên thế giới về lĩnh vực công nghệ cao, chúng tôi cần có những kết nối mạnh.
Với tầm nhìn đó, Becamex IDC cùng tỉnh Bình Dương triển khai xây dựng thành phố thông minh nhằm xây dựng một hệ sinh thái năng động, sáng tạo để kiến tạo những nền tảng đột phá mới.
Cơ chế thực hiện là mô hình ba nhà, nhà nước, doanh nghiệp và các viện, trường, trung tâm nghiên cứu.
Đề án xác định 4 lĩnh vực trọng tâm là con người, doanh nghiệp, công nghệ và các yếu tố nền tảng.
Đại học Quốc tế Miền Đông được xác định là đơn vị chủ lực của Becamex IDC để kết nối doanh nghiệp, kết nối công nghệ.
Và cung cấp nhân lực chất lượng cao.
Thành phố thông minh không chỉ là phần cứng như áp dụng công nghệ, mà bao gồm cả phần mềm để tạo nên một thành phố cho người dân thuận tiện nhất, là thành phố đáng sống.ビンズン省 の スマートシ テ ィ の計 画 はです ね、一 緒 に協 力 をし て 進めていきます ので、
Trong tương lai, chúng tôi sẽ cùng Becamex, cùng tỉnh Bình Dương xây dựng nên thành phố thông minh đầu tiên tại Việt Nam.
Becamex IDC đang phối hợp với các đối tác để phát triển hành lang logistics thông minh với tuyến đường sắt hiện đại.
Kết nối các khu công nghiệp với sân bay và cảng biển quốc tế.
Tuyến giao thông công cộng kết nối Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Becamex IDC cũng chuẩn bị hình thành khu liên hợp khoa học công nghệ với 3 khu vực: khu công nghiệp khoa học công nghệ, làng đại học và đô thị đại học.
Trong cái quá trình xây dựng cái đô thị thông minh của Bình Dương thì Becamex cũng đóng cái vai trò rất là tích cực và cũng là một cái đơn vị chủ lực.
Trong cái vấn đề là phối hợp với các cái đơn vị, các cái địa phương là trên thế giới.
Becamex là đối tác quan trọng nhất của Sembcorp trong 20 năm qua, giúp chúng tôi hiểu Việt Nam hơn. Đồng thời chúng tôi chia sẻ tầm nhìn với nhau.
Chúng tôi sẽ luôn nắm tay nhau để cùng phát triển các khu công nghiệp VSIP trong tương lai.
Với số vốn hơn 1 tỷ 200 triệu đô la Mỹ đổ vào Việt Nam, ngoài dự án về đô thị, chúng tôi tiếp tục hợp tác với Becamex về các dự án khác nữa.
Và tôi tin đây là đối tác chiến lược lâu dài của tập đoàn Tokyu.

bên cạnh nhiều thành tố như logistics y tế giáo dục công nghệ thông tin giao thông công cộng

Becamex IDC đã và đang nhân rộng mô hình này ra nhiều tỉnh thành trên cả nước như Hải Phòng, Bắc Ninh, Quảng Ngãi, Bình Định, Bình Phước, mang lại những kết quả rất đáng khích lệ.
Với những nỗ lực nhằm bắt kịp yêu cầu của thời kỳ mở cửa, Becamex IDC trong những năm qua đã xây dựng được một mô hình hạ tầng toàn diện nhằm thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Chính sự thành công của mô hình này đã giúp cho Becamex IDC vươn lên trở thành một trong những doanh nghiệp hàng đầu Việt Nam về phát triển hạ tầng công nghiệp.
Và với việc chuyển hướng mạnh mẽ sang mô hình hệ sinh thái thông minh, hướng tới những dự án công nghệ cao, Becamex IDC sẽ vẫn tiếp tục là doanh nghiệp phát triển hạ tầng công nghiệp tiên phong tại Việt Nam trong kỷ nguyên 4.0.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
điện thoại hai mươi bốn ba trăm hai mươi sáu sáu trăm chín mươi năm ba
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.